Trong phần tin quốc tế, cựu Thủ tướng Hàn Quốc Lee Hae-chan được bầu làm chủ tịch đảng cầm quyền.
Các biện pháp bình ổn kinh tế của Venezuela có thể phát huy hiệu quả.
Thưa quý vị và các bạn, hướng tới chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Ngày 25 tháng 8, Ban Thường vụ Đoàn khối đã tổ chức nhiều các hoạt động tình nguyện và an sinh xã hội tại xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Trong chương trình về nguồn và an sinh xã hội tại tỉnh Tuyên Quang lần này, đoàn công tác của đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức nhiều hoạt động từ thiện, an sinh xã hội thiết thực.
Năm căn nhà tình nghĩa, mỗi căn trị giá khoảng 300 triệu đồng đã được trao cho các gia đình chính sách hộ nghèo của xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương.
Xuất quà, 30 suất học bổng cũng đã được trao cho các em học sinh giỏi có hoàn cảnh khó khăn của địa phương.
Ngoài ra, đoàn công tác cũng đã tặng máy lọc nước và máy đo đường huyết.
Cho trạm y tế xã Minh Thanh. Sau khi mà đoàn khối.
cũng như huyện sơn dương tỉnh tuyên quang

Bên cạnh đó, đoàn tình nguyện của đoàn khối cũng đã tổ chức đoàn bác sĩ khám chữa bệnh và phát thuốc miễn phí cho người dân xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương.
Đồng thời tổ chức các hoạt động giao lưu văn hóa văn nghệ phục vụ người dân địa phương với vở cải lương Linh khí trời Nam.
Đối với xã Minh Thanh của huyện Sơn Dương là một trong những xã đặc biệt khó khăn của huyện.
Và là cái xã nằm trong các cái xã ATK, là một trong những 6 xã ATK của huyện Sơn Dương.
Đời sống nhân dân thì cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Và cái tỷ lệ hộ nghèo của xã Minh Thanh cho đến cuối năm 2017 thì vẫn còn là 32.
Chúng tôi cho rằng đây là cái hoạt động.
Rất là ý nghĩa, thiết thực, nó rất là sát với lại cái nhu cầu, cái nguyện vọng của cấp ủy chính quyền địa phương nói chung.
Và nhân dân của xã Minh Thanh nói riêng.
Hoạt động về nguồn an sinh xã hội do đoàn khối các cơ quan trung ương tổ chức.
Là hoạt động thiết thực góp phần cùng cấp ủy chính quyền địa phương xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Chăm lo, giúp đỡ đồng bào nghèo, gia đình chính sách, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trước tình trạng khan hiếm lượng máu cho điều trị người bệnh.
Nhiều chương trình hiến máu tình nguyện đang được triển khai rộng khắp các quận huyện, thu hút nhiều tổ chức cá nhân tham gia.
Ngay từ sáng sớm, nhiều người hiến máu tình nguyện đã có mặt tại Trung tâm Hiến máu Nhân đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Đăng ký hiến máu theo chiến dịch Tôi nhóm máu O do các bạn trẻ trong câu lạc bộ Hành trình đỏ tổ chức.
Trong 2 ngày 24 và 25 tháng 8.
Nhờ đó, hơn 120 đơn vị máu quý giá đã bổ sung kịp thời cho công tác cứu chữa người bệnh.

và qua hoạt động này qua chiến dịch này thì câu lạc bộ hy vọng rằng sẽ có nhiều người biết đến câu lạc bộ nhiều hơn
Phối hợp với Trung tâm Hiến máu Nhân đạo Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.

Bệnh viện Truyền máu Huyết học Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hiện nay lượng máu khan hiếm nhất là nhóm máu A, AB và O.
Người hiến máu có thể chờ nhưng người bệnh không thể chờ.
Chính vì vậy, các hoạt động hiến máu nhân đạo đang được Trung tâm Hiến máu Nhân đạo thành phố.
Phối hợp với các đơn vị, địa phương tổ chức thường xuyên, liên tục nhằm giảm thiểu tình trạng thiếu máu trong cấp cứu và điều trị.
Viên nén năng lượng đang được nhiều quốc gia trên thế giới lựa chọn là phương pháp để có nguồn năng lượng sạch.
Đây cũng là cơ hội mới cho các doanh nghiệp trồng rừng và chế biến lâm sản ở Việt Nam.
Ngoài thân thiện với môi trường.
Việc sản xuất viên nén năng lượng còn góp phần phát triển rừng bền vững, tăng thêm lợi nhuận cho người dân và doanh nghiệp.
Đây là những cây gỗ rừng trồng bị gãy đổ trong cơn bão số 12 năm 2000.
Cây non không thể dùng được vào việc gì ngoài làm củi đốt.
Còn đống mùn cưa này cũng thế, chỉ được dùng làm chất đốt thông thường.
Những thứ tưởng như người dân bỏ đi giờ lại trở thành nguyên liệu.
Đưa vào dây chuyền sản xuất cho ra những viên nén năng lượng sinh học.

Nhà máy này có công suất 30 tấn viên nén năng lượng mỗi năm.
Tương ứng với một lượng lớn gỗ rừng trồng của người dân.
Khi được tận dụng tối đa, gỗ và phụ phẩm được tăng thêm giá trị.
Điều này càng có ý nghĩa khi lâu nay mức lợi nhuận một hectare rừng trồng trong.
6 năm, người dân chỉ thu được từ 30 đến 40 triệu đồng.
Doanh nghiệp được tỉnh giao thì 3.000 hecta. Giờ doanh nghiệp cũng phải cố gắng làm sao là cùng phối hợp với dân, những hộ dân và ban quản lý rừng.
Để tạo cái quỹ đất phấn đấu đến 2020 là phải đạt 5.000 hecta.
Thị trường tiêu thụ viên nén năng lượng là những quốc gia đòi hỏi khắt khe các tiêu chí môi trường bền vững.
Do đó, đối tác buộc các doanh nghiệp Việt Nam phải minh chứng được các sản phẩm không làm tổn hại đến rừng tự nhiên.
Cũng chính vì lý do này, mặc dù đã có chứng chỉ rừng bền vững FSC.
Nhưng các doanh nghiệp trồng rừng và chế biến lâm sản ở Việt Nam phải xây dựng chuỗi hành trình coc.
Đáp ứng yêu cầu truy xuất nguồn gốc, kể cả đối với những viên nén năng lượng.
Thưa quý vị và các bạn, sản xuất an toàn trồng theo tiêu chuẩn xuất khẩu là một trong những hướng đi của ngành nông nghiệp cả nước hiện nay.
Theo đó, nhiều địa phương đã và đang có nhiều giải pháp hướng dẫn người dân dần áp dụng.
Thanh long ruột đỏ sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP ở huyện Lai Vung là một điển hình.
Khoảng vài năm nay.
Tình hình sản xuất thanh long ruột đỏ trên địa bàn huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp khá khởi sắc.
Đồng thời cùng với việc địa phương quan tâm thành lập hợp tác xã sản xuất sạch theo tiêu chuẩn VietGAP.
Có đầu ra ổn định, nhờ vậy người nông dân có thể an tâm sản xuất.
Vô hợp tác xã là thứ nhất là học hỏi anh em, đi tham quan vườn, rồi trao đổi kinh nghiệm.
Thứ hai là cái hàng hóa, ví dụ như mình có thể gửi 5-3 ký mình vẫn gửi bán được.
Còn mình không vô hợp tác xã thì không có quyền lợi.
Mình mắc chở xuống tới công ty thì nó chi phí nó cao hơn.
Mình thấy hiệu quả cũng im lắm, tốt lắm, dễ chăm sóc, thành ra chị tính làm thêm.
Để giúp xã viên sản xuất tốt, tạo năng suất cao.
Thời gian qua, hợp tác xã còn mở nhiều đợt học tập, trao đổi kinh nghiệm.
Hướng dẫn kỹ thuật sản xuất, đồng thời có nhiều hợp đồng được thực hiện.
Hợp tác xã kiếm khách hàng, công ty, hàng hóa thì tập trung về số lượng nhiều.
Thì xe hợp tác xã đưa về.
Công ty đem xe lên lấy, số lượng ít thì tập trung tại có kho bãi.
Cũng ý kiến trong hợp tác xã cũng lấy ý kiến bà con không à.
Chứ hợp tác xã cũng quyết định một mình.
Được như ý kiến đều hết mấy hợp tác xã mới đứng ra ký nhận cái hợp đồng.
Hiện nay giá thanh long ruột đỏ VietGAP Phong Hòa khá ổn định.
giao động từ 20 đến 30 nghìn trên 1 kg.
Tuy nhiên, để tránh tình trạng sản xuất ồ ạt, tránh điệp khúc được mùa mất giá.
Về phía hợp tác xã cũng như địa phương.
Cần phát huy mạnh mẽ hơn khả năng tiếp cận thị trường, tìm đối tác lâu dài.
Đồng thời cần phối hợp chặt chẽ với người dân trong việc bảo đảm uy tín trong sản xuất.
Nâng cao tinh thần đoàn kết để phát huy tốt hơn vai trò làm kinh tế tập thể.
Nhằm góp phần phát triển kinh tế, xã hội của địa phương.
Thời gian qua, nhiều ngư dân ở tỉnh Quảng Trị làm nghề câu cá trên biển.
Trúng nhiều loại cá có giá trị, đặc biệt là những loại cá này năm 2017 gần như không xuất hiện.
Vừa được mùa lại được giá.
Con ngư dân làm nghề câu cá trên biển ở tỉnh Quảng Trị rất phấn khởi.
Anh Lê Văn Vân ở thôn An Đức 2, thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị, đi tàu ven bờ.
có công suất 30 cv làm nghề câu cá trên biển.
Bình quân trong những ngày này, anh Vân câu được từ 2 đến 3 tạ cá bò.
Với giá bán hiện nay từ 85.000 đến 120.000 đồng một kg.
Trừ chi phí, anh thu được hơn 5 triệu đồng một ngày.
Năm nay thì có làm cũng khá hơn.
Năm ngoái với năm ngoái không có con gì hết, mất mùa.
Mùa màng nó mệt quá.
Năm nay cũng được, như vụ câu này thì cũng được.
Một ngày bán được khoảng độ 6-7 triệu gì đó.
Năm nay cũng phấn khởi hơn là vì cũng được hơn năm ngoái.
Đối với các nghề đánh bắt thủy hải sản khác trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Năm nay không thu được cao lắm.
Nhưng với nghề câu cá trên biển, bà con lại trúng đậm hơn mọi năm.
Đặc biệt, bà con câu được một số loại cá có giá trị xuất khẩu.
theo ngành nông nghiệp tỉnh quảng trị
Chị cho biết, năm nay môi trường biển đã ổn định.
Nên các loại cá tầng nổi xuất hiện nhiều.
Như cá cơm trắng, cá bò, cá xanh, cá nục.
Vì vậy, năm nay, nghề đánh bắt ven bờ từ 15 hải lý trở vào cho hiệu quả cao.
Sau sự cố môi trường biển.
Ngành nông nghiệp đã chỉ đạo cho người dân.
Phải thay đổi các cái nghề nghiệp để mà khai thác có hiệu quả.
Từ khai thác cát đáy sang khai thác cát nổi.
Lúc đó mới có hiệu quả.
Ngành đã giao cho các cơ quan chức năng trong ngành.
Kết hợp với biên phòng tỉnh.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát trên biển.
Không cho các giá cào khai thác sai tuyến.
Để bảo đảm môi trường, môi sinh cho là các loài hải sản sinh sống.
Thì ngành nông nghiệp là triển khai các chỉ thị của cấp trên.
Là phải làm tạo ra nhiều coi như là hàng rào nhân tạo.
Để mà cho cá vào cư trú.
Để mà ngư dân khai thác thì nó sẽ có hiệu quả hơn.
Nhờ biết thay đổi ngư lưới cụ và nâng cao năng lực đánh bắt.
Nên vụ câu cá Nam năm nay.
Bà con ngư dân tỉnh Quảng Trị đánh bắt rất hiệu quả.
Đây là tiền đề quan trọng cho vụ đánh bắt cá trong thời gian tới.
Của ngư dân tỉnh Quảng Trị, thắng lợi lớn.
Giúp bà con từng bước ổn định cuộc sống sau sự cố môi trường biển.
Xác định xây dựng chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Là nhiệm vụ trọng tâm nhằm tái cơ cấu sản xuất nông nghiệp.
Phát triển kinh tế khu vực nông thôn.
Nhiều tỉnh thành trên cả nước đã và đang triển khai chương trình.
Bước đầu đạt kết quả tích cực.
Do đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ khẩn trương xây dựng đề án.
Hướng đến phát triển các tổ chức sản xuất.
Kinh doanh các sản phẩm truyền thống.
Có lợi thế góp phần tái cơ cấu kinh tế thành phố Cần Thơ.
Theo hướng phát triển nội sinh và gia tăng giá trị.
Dựa trên kết quả đánh giá sau khi khảo sát 2.807 người dân.
Tại 9 quận huyện, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Hướng tới xây dựng đề án mỗi xã một sản phẩm.
Dự kiến xác định và phát triển các nhóm sản phẩm tập trung.
Gồm du lịch, gạo, thực phẩm chế biến, trái cây.
Đây cũng là cơ sở để xác định các sản phẩm OCOP tiềm năng của đề án.
Bên cạnh đó, để tạo ra sự khác biệt trong việc xây dựng sản phẩm đặc trưng.
Thành phố Cần Thơ hướng đến phát triển mạnh các làng nghề truyền thống.
Chủ trương phát triển du lịch gắn với làng nghề.
Từ đó tạo nên nét độc đáo khác với các tỉnh khác trong khu vực.
Đề án mỗi xã một sản phẩm của thành phố Cần Thơ cũng hướng đến việc xây dựng.
Hệ thống quản lý chất lượng, xúc tiến thương mại sản phẩm OCOP, đào tạo nhân lực.
Dự kiến kinh phí thực hiện giai đoạn 2018-2020 là 400 tỷ đồng.
hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi một tỷ đồng trong đó nguồn giống ngân sách chiếm hai mươi năm
Và giống quy động từ nguồn lực khác chiếm 75.
Sau gần một tháng triển khai thu phí đỗ xe dưới lòng đường.
Tới đây, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở rộng các tuyến đường có thu phí tại khu vực trung tâm thành phố.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải, từ khi áp dụng hình thức thu phí đỗ xe dưới lòng đường.
Tại 23 tuyến đường ở các quận 1, quận 5 và quận 10. Ngân sách thành phố thu được khoảng 220 triệu đồng.
Nhìn chung, tình trạng đỗ xe đã giảm hơn trước, đường phố tại khu vực trung tâm thông thoáng.
Các phương tiện lưu thông thuận lợi.
Tuy nhiên, thực tế vẫn còn xảy ra nhiều trường hợp tài xế không hợp tác.
Sở Giao thông Vận tải kiến nghị thời gian tới, thành phố mở thêm các tuyến đường có thu phí đỗ xe.
Dưới lòng đường tại khu vực trung tâm.
Hiện mức thu phí đỗ xe theo giờ được tính từ 20 đến 40 ngàn đồng trên giờ tùy theo loại xe.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã xảy ra nhiều vụ tai nạn do xe đầu kéo kéo theo rơ móc chở sắt thép không chẳng buộc cẩn thận.
Đây là nỗi ám ảnh của người dân khi tham gia giao thông trên địa bàn.
Trước thực trạng trên, thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh đã ra quân kiểm tra chấn chỉnh hoạt động này.
Trong buổi ra quân, thanh tra tỉnh đã kiểm tra 10 xe đầu kéo đang lưu thông.
Từ khu công nghiệp Cái Mép, khu công nghiệp Phú Mỹ 1 ra quốc lộ.
Tất cả 10 xe nói trên đều không bảo đảm an toàn, chẳng buộc hàng hóa sơ sài.
Và không mang theo giấy vận tải khi lưu thông trên đường.
Thanh tra giao thông tỉnh đã lập biên bản xử phạt hành chính 10 trường hợp nói trên.
Đồng thời nhắc nhở tài xế khắc phục và tuân thủ các quy định của luật giao thông đường bộ.
Nên em rút kinh nghiệm lần sau chứ em cũng biết mà em chạy chậm mới đâu có chạy lẹ.
Chở cuộn sắt, thép mà lưu thông trên đường trong cảng hoặc là ở ngoài đường quốc lộ.
Chúng tôi tăng cường kiểm tra kỹ hơn.
Nếu các đơn vị mà có phương tiện mà chở những mặt hàng này mà không đảm bảo về an toàn kỹ thuật á.
Là chất lượng trên đường thì chúng tôi sẽ là.
Mời về hoặc là lập biên bản giữ xe.
Để bảo đảm an toàn trong thời gian tới, các cấp, các ngành và địa phương.
Cần có nhiều biện pháp như tuyên truyền đến các doanh nghiệp vận tải.
Áp dụng chế tài khắc phục xong hậu quả mới cho tiếp tục lưu thông.
Để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra như thời gian vừa qua.
Tiếp theo chương trình, phong phú các hoạt động về sách hướng tới thiếu nhi.
Trước thềm năm học mới. Bánh trung thu cổ truyền, giá trị của hương vị truyền thống.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Danh nhân văn hóa của thế giới.
Trong kho tàng di sản mà người để lại, những điều nhắn nhủ.
Cảnh báo năm xưa của Bác về công tác cán bộ.
Vẫn vẹn nguyên giá trị trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Đang nỗ lực thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị, phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Để Đảng ta thực sự trong sạch, vững mạnh.
Nhân tưởng niệm lần thứ 49 ngày Bác đi xa.
Và gần nửa thế kỷ thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân.
Trân trọng giới thiệu chương trình giao lưu nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn.
Để mỗi chúng ta có thể thấm hơn tầm nhìn và tiên liệu của Bác.
Về chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ qua những thước phim tư liệu quý.
Những vở kịch ngắn và những ca khúc sâu lắng về Bác Hồ kính yêu.
Chương trình nghệ thuật Nhớ lời Bác dặn trực tiếp vào 20 h thứ tư ngày 29 tháng 8 năm 2000.
Từ Nhà hát lớn Hà Nội, phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Và các kênh truyền hình trung ương và địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, trong hai ngày 23 và 24 tháng 8.
Hai huyện Yên Thủy và Tân Lạc của tỉnh Hòa Bình đã tiếp nhận 31 hài cốt liệt sĩ hy sinh.
Trong chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam và làm nghĩa vụ quốc tế tại Campuchia.
Từ các nghĩa trang ở các tỉnh phía Nam, từ Ban liên lạc truyền thống Trung đoàn 429.
Sư đoàn 320 tại thành phố Hồ Chí Minh, trong đó 6 hài cốt liệt sĩ ở huyện Yên Thủy.
Và 25 hài cốt liệt sĩ ở huyện Tân Lạc.
Sau khi nhận được đề nghị của gia đình liệt sĩ và phòng thương binh xã hội của các địa phương.
Quê hương các liệt sĩ, Ban liên lạc truyền thống Trung đoàn 429.
Chia ra các tổ đến các nghĩa trang tìm kiếm mộ liệt sĩ.
Kiểm tra, rà soát các thông tin giữa mộ liệt sĩ và hồ sơ.
Giải quyết các vấn đề phát sinh như chỉnh sửa tên quê quán.
Sau đó tổng hợp, lên kế hoạch cụ thể cho ngày đưa các liệt sĩ trở về quê hương.
Ủy ban nhân dân các huyện Yên Thủy và Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Đã triển khai các thủ tục hành chính, đồng thời triển khai nghi lễ an táng theo quy định.
Đây là những việc làm thể hiện tính cách cao đẹp của bộ đội Cụ Hồ.
Luôn nêu cao tinh thần tất cả vì đồng đội.
Kỷ niệm 73 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Từ ngày 31 đến ngày 2 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra nhiều chương trình hoạt động văn hóa đặc sắc.
Như tổ chức trình diễn pháo hoa nghệ thuật tại hầm Thủ Thiêm và công viên văn hóa Đầm Sen.
Cụ thể, trong ngày 1 tháng 9 sẽ diễn ra lễ dâng hoa.
Dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Tôn Đức Thắng tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh, Bảo tàng Tôn Đức Thắng và công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dịp này, tại các quận, huyện cũng diễn ra các chương trình biểu diễn nghệ thuật phục vụ nhân dân.
Vào lúc 21 giờ đến 21 giờ 15 phút ngày 2 tháng 9 tại nóc hầm Thủ Thiêm, quận 2.
Sẽ diễn ra buổi trình diễn pháo hoa nghệ thuật tầm cao.
Cùng thời điểm tại công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11 cũng có bắn pháo hoa tầm thấp.
Trong mùa Vu Lan báo hiếu, nhiều Phật tử đã tình nguyện tham gia các hoạt động báo ân nơi các chùa chiền.
Tại chùa Non Nước, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Một trong những hoạt động thiện nguyện ấy là tặng các bức thư pháp miễn phí cho khách hành hương.
Tuy tuổi đời còn rất trẻ, nhưng Nguyễn Hữu Pháp, người viết thư pháp ở Đà Nẵng đã được nhiều người biết đến.
Anh thường xuyên tham gia các hoạt động thiện nguyện như tặng chữ miễn phí, viết thư pháp đấu giá gây quỹ từ thiện tại các chùa.
Đến ở đây em mong được cầu nguyện cho gia đình em được hạnh phúc.
Và qua được cái chữ tâm á, là làm cho em được tĩnh tâm hơn và có cảm giác là tâm của mình được thanh thản hơn.
Với ông đồ trẻ Nguyễn Hữu Pháp, việc viết thư pháp không chỉ để thỏa đam mê về cách thức rèn giũa tâm hồn.
Mà còn để chiêm nghiệm, thể hiện cuộc sống qua từng nét chữ.
Ngoài việc làm từ thiện bằng cách cho chữ, Nguyễn Hữu Pháp còn mở nhiều lớp học miễn phí, dạy cho hàng trăm học viên đam mê viết thư pháp.
Hiện tại thì mình đang là bên kinh doanh cho nên mình cũng muốn có một cái gì đấy thôi.
Để nó cân bằng lại cuộc sống sau những cái thời gian làm việc của mình.
Theo thầy đồ Nguyễn Hữu Pháp, để học viết thư pháp.
Đầu tiên phải học điều khiển cây cọ, tạo nét cơ bản.
Từ đó mới đến bảng chữ cái, giáp chữ, giáp bố cục và sáng tạo hình.
Chỉ có những người thật sự đam mê loại hình nghệ thuật này mới có thể gắn bó với lớp học lâu dài.
Thì cái ấp ủ của mình thì có rất là nhiều.
Nhưng mà cái ấp ủ lớn nhất của mình, của cái đam mê thư pháp của mình.
Có thể là hy vọng một lúc nào đó.
Cái thư pháp Việt của chúng ta có một cái.
Cơ bản riêng và một cái hệ thống lý luận tương đối là rõ ràng, mạch lạc.
Để mà thư pháp có thể đưa vào học đường.
Rất là lâu rồi mình cũng mong muốn là ở Đà Nẵng có một cái gọi là phố Ông Đồ.
Dành cho những người đam mê thư pháp.
Và cũng có mong muốn là cống hiến những tác phẩm nghệ thuật.
Và kiếm tiền từ bộ môn thư pháp mà một cách nó trang nhã, nó đẹp và nó đúng chất của thư pháp.
Hiện thành phố Đà Nẵng có khoảng gần 20 ông đồ trẻ viết thư pháp chuyên nghiệp.
Nhưng Nguyễn Hữu Pháp là người tiên phong chỉ cho chữ mà không bán chữ.
Ông đồ này luôn chọn cho mình những lối đi riêng.
Đó là thường xuyên tình nguyện đến những vùng quê nghèo như Quảng Nam, Hà Tĩnh để cho người dân chữ.
Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ Hội sách mùa thu 2018 diễn ra nhiều hoạt động về sách hướng tới bạn đọc nhỏ tuổi.
Đây là hoạt động ý nghĩa dành cho các em thiếu nhi khi năm học mới đang chuẩn bị bắt đầu.
Ngày cuối tuần, thay vì đưa con em mình đến các địa điểm vui chơi giải trí, trung tâm thương mại.
Thì có rất đông phụ huynh đã cùng con đến công viên Thống Nhất để tham dự hội sách mùa thu.
Không chỉ để tham quan, đọc sách, mua sách mà còn để lắng nghe những chia sẻ của các khách mời về những chủ đề đang được xã hội quan tâm.
Để con là một em bé nhân hậu.
Hiện nay chúng ta nhìn thấy nó đầy rẫy những cái vụ đâm chém, cướp giết.
Rồi là những cái vụ đánh.
Những cái vụ rất rất nhiều cái vụ nó tiêu cực như thế.
Cho nên là trẻ em là cái đối tượng thụ động bị coi như tác động bởi những cái làn sóng tiêu cực đó.
Cho nên là cái việc giáo dục trẻ lòng nhân hậu thì thực sự là một cái điều rất là nên làm và cần thiết phải làm.
Không chỉ là nơi các khách mời chia sẻ quan niệm về nhân hậu.
Tại sao việc nuôi con trở thành một em bé nhân hậu lại quan trọng như vậy?
Và lời khuyên dành cho các vị phụ.
Huynh về việc nuôi dạy con trước các tình huống trong cuộc sống.
Chương trình còn là nơi các em nhỏ được gieo vào tâm hồn hạt mầm của lòng yêu thương, nhân hậu.
Thông qua bộ sách tranh màu nước Điều kỳ diệu cho con của nữ họa sĩ Emily Winfield.
Không phải hội sách duy nhất trong năm, nhưng những chương trình hướng tới các em nhỏ trong khuôn khổ hội sách mùa thu.
đúng vào dịp năm học mới là một hoạt động hết sức ý nghĩa.
Nhận được sự quan tâm, hưởng ứng của các vị phụ huynh và bạn đọc nhỏ tuổi.
Sách này có ý nghĩa rất là lớn lao đối với các bạn nhỏ.
Hiện nay thì mình thấy là về cái việc đọc sách ấy, thì ngày càng là không được ưa chuộng đối với các bạn nhỏ.
Thế mình nghĩ là cái hội sách này thì có thể là khơi gợi được cái tinh thần là đó là ham học hỏi, ham đọc sách.
Chương trình cũng là cơ hội để các khách mời chia sẻ và lan tỏa những thông điệp tốt đẹp từ dự án tủ sách vùng cao.
Với mục tiêu xây dựng 1.000 tủ sách đầu năm học mới.
Cho các em nhỏ vùng cao Tả Gia Khâu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai tới cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn gần một tháng nữa là đến Tết Trung Thu.
Thị trường bánh trung thu vài năm trở lại đây đã xuất hiện nhiều loại mang hương vị và mẫu mã hiện đại.
Tuy nhiên, dù phong phú đến đâu thì hương vị bánh truyền thống vẫn có sức hút hơn cả.
Hàng năm cứ vào dịp này, chị Hà lại đi mua bánh trung thu để biếu hai bên nội ngoại và tặng bạn bè.
Là người trẻ tuổi cũng quan tâm tới những chiếc bánh tân thời hiện đại.
Với vị sô cô la, khoai môn hay đậu xanh trứng muối.
Nhưng những chiếc bánh có hương vị truyền thống vẫn có sức hút với chị hơn cả.
Đối với chị thì chị thích hương liệu truyền thống hơn.
Vì nó mang hương liệu của bánh trung thu rất đặc trưng của Việt Nam.
Còn giới trẻ thì họ thích những cái bánh hiện đại, ví dụ nhân đậu xanh, trứng muối hoặc.
Nhân kem.
Hoặc là.
Nhân khoai môn thì họ thích hơn. Nhưng mà theo chị thì người Việt Nam, những người trung tuổi hiện nay vẫn thích ăn bánh dòng bánh truyền thống.
Thị trường bánh trung thu giờ đây như trăm hoa đua nở, chạy theo sự mới lạ.
Nhiều dòng bánh tân thời ra đời với đủ chủng loại mẫu mã.
Tuy nhiên, giữ được hương vị truyền thống trong những chiếc bánh trung thu.
Vẫn luôn là nỗi niềm đau đáu của những người làm bánh.
Nằm trong những con phố nhỏ của Hà Nội.
Một số tiệm bánh cổ truyền nhiều năm nay.
Vẫn sản xuất những chiếc bánh mang hương vị truyền thống quen thuộc.
Thực ra thì trước đây Phương Soát bán hàng cũng như sản xuất.
Thì đều thiên về người cổ và người trung tuổi.
Nhưng mà những năm gần đây thì Phương Soát có muốn tham gia thị trường mà giới trẻ một chút.
Nhưng mà cũng phải đang thăm dò các bạn là bởi vì các bạn là đang rất thích các cái hình thức.
Là trẻ trung rồi là các cái hình thức nó có nhiều mẫu mã phong phú.
Nhưng mà thực ra mà nói là đã là bánh cổ mà đã là đơn vị sản xuất theo bánh phương pháp cổ truyền.
Thì Phương Soát luôn giữ cái lối cổ, khuôn cổ, người cổ cũng như là công thức cổ.
Dù xã hội có ngày càng du nhập nhiều nét văn hóa đa dạng của thế giới.
Thì những sản phẩm đặc trưng truyền thống như hương vị của những chiếc bánh trung thu từ bao đời nay.
Sẽ vẫn còn mãi trong lòng người Việt.
Trong phần tin quốc tế, cựu Thủ tướng Hàn Quốc Lee Hae-chan được bầu làm chủ tịch đảng cầm quyền.
Các biện pháp bình ổn kinh tế của Venezuela có thể phát huy hiệu quả.
Với cam kết nỗ lực không ngừng hướng tới mục tiêu cải cách quốc gia và hòa bình liên triều.
Cựu Thủ tướng Hàn Quốc Lee Hae-chan đã được bầu làm chủ tịch mới của Đảng Dân Chủ cầm quyền.
Trong đại hội toàn quốc của đảng này ngày 25 tháng 8.
Nghị sĩ 66 tuổi Lee Hae-chan đã vượt qua hai đối thủ là ông Kim Jin Pyo và ông Song Ye-gin.
Hai nhân vật đã làm nghị sĩ bốn khóa.
Ông Lee Hae-chan, người đã làm nghị sĩ tới 7 khóa, sẽ thay thế nữ chủ tịch đảng đương nhiệm Cho Mi-ye trong một nhiệm kỳ 2 năm.
Ông Lee được đánh giá là một trong những nhà lãnh đạo có tư tưởng tự do xuất chúng nhất ở Hàn Quốc.
Ông thông thạo cả công việc quản lý hành chính lẫn công tác đảng.
Ông được biết tới là người có quan hệ gần gũi với Tổng thống Moon Jae-in.
Ông đã làm thủ tướng từ năm 2004 tới năm 2006 dưới thời chính quyền Tổng thống Roh Moo-hyun.
Thiệt hại kinh tế của Cuba do lệnh cấm vận của Mỹ gây ra đã lên tới hơn 4,3 tỷ đô la Mỹ giai đoạn từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 3 năm 2018.
Số liệu được chính phủ Cuba công bố trong báo cáo thường niên về lệnh cấm vận kinh tế, tài chính và thương mại.
Mà Washington áp đặt.
Trong báo cáo, Bộ Ngoại giao Cuba cho rằng lệnh cấm vận kinh tế của Mỹ là rào cản chính với sự phát triển của quốc đảo Caribe này.
Báo cáo nêu rõ tổng thiệt hại kinh tế gần 60 năm qua lên tới 933 tỷ đô la Mỹ.
Bộ Ngoại giao Cuba khẳng định chính sách của Mỹ cấm các công ty nước này giao thương với những công ty liên quan đến quân đội Cuba.
Và hạn chế công dân Mỹ đến thăm quốc đảo này là một sự vi phạm nhân quyền trên diện rộng và có hệ thống.
Dự kiến báo cáo trên sẽ được đưa ra Đại hội đồng Liên Hợp Quốc trong năm nay.
Văn kiện được công bố trong bối cảnh quan hệ giữa Mỹ và Cuba xấu đi sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump lên nắm quyền.
Và công bố những chính sách cứng rắn hơn đối với La Havana so với người tiền nhiệm Barack Obama.
Các biện pháp bình ổn kinh tế mới nhất của chính phủ Venezuela sẽ tạo ra một nền kinh tế hiệu quả hơn.
Đây là nhận định của chuyên gia kinh tế độc lập Venezuela Vladimir Andria.

Chuyên gia Salas cho rằng các biện pháp, trong đó có việc phát hành đồng tiền mới Bolivar chủ quyền thay cho đồng nội tệ cũ bị mất giá trầm trọng do lạm phát.
Có vai trò quan trọng giúp Venezuela giảm sự phụ thuộc vào xuất khẩu dầu mỏ.
Đây là bước đi đầu tiên hướng tới lộ trình tăng hàng hóa và dịch vụ tại Venezuela, giải quyết tình trạng lạm phát và chống lại các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Tuy nhiên, ông Salas cảnh báo những đối tượng chống phá sẽ tìm cách làm suy yếu các biện pháp phục hồi kinh tế.
Do đó Caracas cần cảnh giác để có hành động ứng phó sớm nhất có thể.
Venezuela xuất khẩu dầu và những nguyên liệu thô khác, trong khi nhập khẩu hầu hết nhu yếu phẩm.
Vì vậy, ông Salas nhấn mạnh đến tầm quan trọng của việc đa dạng hóa sản xuất và các mối quan hệ thương mại.
Chuyên gia này ủng hộ quyết định để tập đoàn dầu khí quốc gia sử dụng đồng tiền petro của Tổng thống.
Cho rằng nó sẽ giúp thoát khỏi tác động của đồng đô la Mỹ cũng như nâng giá trị của đồng tiền điện tử này.
Sau 4G, mạng 5G được kỳ vọng sẽ mang lại những đột phá mới về kết nối Internet không dây tốc độ cao.
Triển lãm công nghệ đang diễn ra tại thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Đang giới thiệu các ứng dụng cho cuộc sống tương lai tích hợp với công nghệ 5G tiên tiến nhất trên thế giới.
Trong số những sản phẩm được giới thiệu tại triển lãm, có robot thủ môn kết nối mạng 5G được các em nhỏ đặc biệt thích thú.
Chuyển động của người chơi sẽ được các thiết bị cảm biến thu.

Đến robot và sau đó được máy tính phân tích để đưa ra chỉ đạo giữ khung thành theo hướng bóng đi tới.
Bọn cháu ít khi bảo vệ được khung thành khi chơi bóng ở sân trường.
Nhưng robot kết nối mạng 5G này lại dễ dàng làm được điều đó.
Nhiều người khác thì hy vọng mạng 5G sẽ đem đến những cải tiến trong các lĩnh vực như y tế, dịch vụ sức khỏe hay xe tự hành.
Tôi kỳ vọng nhất là công nghệ áp dụng cho xe tự hành.
Bởi nó sẽ giải thoát chúng ta khỏi việc lái xe thường xuyên và giảm thiểu sự mệt mỏi.
Trung Quốc đặt mục tiêu thương mại hóa mạng 5G vào năm hai nghìn hai mươi.
Với băng thông rộng, đường truyền nhanh, ít nghẽn mạng và giá thành giảm cho tất cả người tiêu dùng.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.